Vương Đình Huệ cho rằng để nâng cao chất lượng công tác dân nguyện, cần thống nhất mẫu báo cáo gửi cho Hội đồng dân tộc, các ủy ban để báo cáo tổng hợp, có thể kèm theo các phụ lục nêu rõ kết quả thực hiện các nhiệm vụ được giao, các kiến nghị cụ thể đối với chính phủ, cơ quan chức năng.
Hội đồng dân tộc, các ủy ban tăng cường hơn nữa công tác giám sát, đôn đốc cơ quan chức năng có thẩm quyền tổ chức thực hiện giải quyết khiếu nại, tố cáo của công dân.
Về kỳ họp Quốc hội bất thường lần thứ nhất, tuy không tổ chức tiếp xúc cử tri nhưng cần thiết có hình thức ghi nhận, chủ động nắm bắt ý kiến cử tri phù hợp.
Kết quả thực hiện các cái nghị quyết của Quốc hội với của Chính phủ liên quan đến cái hỗ trợ người dân và doanh nghiệp, rồi người lao động trong việc thực hiện các cái nghị quyết, tình hình và đến nay là có cái tiến bộ gì, bất cập cái gì và kết quả của sơ bộ thế nào.

Kim Anh, Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam cùng đại diện lãnh đạo các bộ, ngành, các đơn vị trực thuộc Bộ Công an theo hình thức trực tiếp và trực tuyến cùng Công an 63 tỉnh, thành phố.
Báo cáo tổng quan của Bộ Công an về tình hình vi phạm, tội phạm trong chuyển đổi nền kinh tế số và đảm bảo an ninh thông tin mạng đối với dịch vụ nội dung số tại Việt Nam nêu rõ.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình tội phạm, vi phạm pháp luật trong lĩnh vực này, Bộ Công an đã chủ động triển khai đồng bộ các biện pháp, công tác nghiệp vụ, phối hợp chặt chẽ với các ban, bộ, ngành, đơn vị có liên quan để phòng ngừa, ngăn chặn.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tham luận các chủ đề như thực trạng, giải pháp, định hướng công tác phòng chống rửa tiền, phòng ngừa rủi ro trong hoạt động thanh toán trên không gian mạng, hoàn thiện pháp luật hình sự trong quá trình chuyển đổi nền kinh tế số, tình hình hoạt động thương mại điện tử và kinh tế số tại Việt Nam, chống thông tin xấu độc trên không gian mạng. Những cái phương thức thủ đoạn phạm tội trong nền.

Đẩy mạnh hiệu quả định hướng, chuyển đổi số quốc gia, lực lượng công an sẽ tham mưu và là nòng cốt trong triển khai các phương án đảm bảo an ninh mạng, an ninh thông tin, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh.

đại biểu đã tham luận các chủ đề như thực trạng giải phóng sửa tiền phòng ngừa rủi ro trên không gian mạng

Đối với tội phạm ma túy, tuy không phức tạp như một số tỉnh khác trên tuyến biên giới phía Bắc, nhưng qua công tác nắm tình hình, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Giang vẫn phát hiện các hoạt động mua bán, vận chuyển nhỏ lẻ heroin, thuốc phiện từ địa bàn nội địa hoặc là từ bên giới bên kia vào địa bàn để bán cho các đối tượng nghiện.
Với quyết tâm không để hình thành các tụ điểm và trở thành nơi trung chuyển ma túy, lực lượng chức năng trên địa bàn tỉnh đã nỗ lực phòng chống với loại tội phạm này.
Ghi nhận sau đây tại huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Phó Bảng là một trong những địa bàn nóng về ma túy và các loại tội phạm liên quan đến ma túy của huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Các đối tượng liên quan đến ma túy tại đây chủ yếu là buôn bán nhỏ lẻ. Tuy nhiên, là địa bàn biên giới, hoạt động của các đối tượng khá tinh vi và liều lĩnh.
Gần đây nhất, công an thị trấn Phó Bảng đã bắt giữ đối tượng Trịnh Đức Trường về hành vi buôn bán và sử dụng ma túy.
Trường là đầu nậu chuyên cung cấp ma túy trên địa bàn thị trấn. Để thực hiện bắt các đối tượng trong vụ án nêu trên thì chúng tôi đã tiến hành thực hiện theo đúng như kế hoạch đã nêu. Trong đấy có sử dụng trinh sát bí mật và trinh sát công khai rồi tiến hành bắt giữ đối tượng. Tuy rằng đối tượng có sự chống đối rất manh động nhưng chúng tôi đã chủ động ngăn chặn cũng như.
Bên cạnh công tác phát hiện, đấu tranh với tội phạm ma túy, lực lượng công an thị trấn Phó Bảng cũng tăng cường công tác nắm người, nắm hộ.
Đặc biệt quan tâm chú trọng đến các đối tượng đã có tiền án tiền sự liên quan đến ma túy, kịp thời cùng các gia đình đối tượng nắm bắt tâm tư, nguyện vọng, giúp đỡ những người này hoàn lương, tái hòa nhập cộng đồng.
Chồng tôi sử dụng ma túy và buôn bán nên bị các anh công an xã bắt và xử phạt đi tù 4 năm rồi, mới được ra tù về địa bàn, giờ cũng chỉ ở nhà đỡ đần vợ con bán hàng.
Cũng được các anh công an liên tục xuống tuyên truyền nhắc nhở, tôi cũng động viên chồng để không vi phạm pháp luật, cố gắng cùng vợ phát triển kinh tế gia đình thôi, không nghe theo kẻ xấu nữa.
Đồng Văn là huyện vùng cao biên giới của tỉnh Hà Giang và là điểm cực bắc của Tổ quốc, có 52 km đường biên giới giáp với Trung Quốc, địa hình đồi núi hiểm trở.
Đồng bào chủ yếu là người dân tộc thiểu số, vì vậy các đối tượng thường lợi dụng địa bàn thành nơi trung chuyển ma túy.
Thời gian qua, Công an huyện Đồng Văn đã liên tiếp phát hiện, đấu tranh làm rõ 8 vụ với 11 đối tượng, thu giữ số lượng lớn tang vật là heroin.
Trong đó, lực lượng công an xã đã phối hợp phá thành công 3 chuyên án ma túy ở khu vực miền núi biên giới.
Trên địa bàn huyện Đồng Văn thì công an huyện Đồng Văn cũng rất quan tâm chỉ đạo lực lượng phòng chống ma túy triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ sớm phát hiện các cái đường dây mua bán vận chuyển ma túy liên tỉnh.

Lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Giang sẽ tiếp tục chủ động nắm, dự báo tình hình, đấu tranh mạnh với loại tội phạm này. Cùng với đó, đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật, nâng cao nhận thức trách nhiệm cho quần chúng nhân dân trong đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy, góp phần cùng chung tay đẩy lùi ma túy trên địa bàn.
Liên quan đến vụ sập cầu Cái Đôi Vàm, Ban Quản lý Dự án Xây dựng Công trình Giao thông tỉnh Cà Mau, chủ đầu tư, đang làm báo cáo liên quan đến vụ việc.
Khoảng 9 giờ sáng nay ngày 21 tháng 12, một trụ chính cầu vượt sông Cái Đôi Vàm bị lún dần, kéo theo nhịp giữa sập rơi xuống nước, gây tắc nghẽn giao thông. Rất may vụ sập cầu không gây thiệt hại về người.
Tại hiện trường, trụ giữa bị lún sâu khoảng 4 mét, kéo theo sập hai nhịp giữa. Nhịp giữa.
Rơi xuống nước, chắn ngang dòng sông Cái Đôi Vàm. UBND huyện Phú Tân đã giăng dây cảnh báo người dân không qua lại khu vực vừa xảy ra sự cố sập cầu nhằm đảm bảo an toàn cho người và phương tiện.
Theo nhận định ban đầu, có thể do địa chất yếu hoặc do bên dưới có túi bùn, cũng không loại trừ lỗi do khâu thiết kế. Nguyên nhân chính xác đang được lực lượng chức năng điều tra.